Cập nhật, hơn 900 ca mắc mới, 20.551 người được tiêm vaccine sau một đêm.
Tính đến 6 giờ hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 909 ca mắc.
Trong đó có 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bình Định.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh 666, Đồng Nai 80, Khánh Hòa 44, Bến Tre 43, Bà Rịa, Vũng Tàu 19, Phú Yên 18, Vĩnh Long 17, Ninh Thuận 4, Tây Ninh 4, Kiên Giang 2, Huế 2, An Giang 2, Bắc Ninh 2, Sóc Trăng 1, Bình Định.
Trong đó 688 ca được phát hiện trong khu cách ly.
hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, Việt Nam đã có tổng cộng 33.460 ca ghi nhận trong nước và 1.949 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 31.890 ca.
Trong đó có 6.779 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Trong ngày 13 tháng 7 năm 2021 cũng đã có thêm 20.551 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
như vậy tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng bốn bảy mươi chín
4.079.066 liều vaccine phòng COVID-19.